No đủ. Ngôi nhà cũng là nơi bảo vệ hồn người cho đến khi hồn về với đất tổ. Vì vậy, nhà cửa rất quan trọng. Vâng, làm nhà thì các cụ hồi xưa là phải hướng dẫn cho con cháu là khi mà chúng ta dựng nhà là phải theo một hướng.
Họ giữ lại những kiêng kỵ thể hiện việc uống nước nhớ nguồn như trong việc thờ cúng, ứng xử với thiên nhiên, môi trường, cách ứng xử với nhau trong cuộc sống. Kiêng kỵ đấy, nó là một cái hành vi nằm ở trong tín ngưỡng, trong phong tục, trong tập quán.